Tạo điều kiện để Hà Thành chiếm đoạt tài sản, gây thiệt hại cho ba ngân hàng. Song cấp sơ thẩm tuyên, ba ngân hàng được tiếp tục tạm quản lý là 122 tỷ đồng đứng.
với thành chủ tọa phiên tòa đánh giá bị cáo này thành cần khai báo an năn hối cải xin được giảm nhẹ hình phạt nuôi ba con nhỏ
nhưng số tiền bị cáo chiếm đoạt là đặc biệt lớn nên cần cách ly bị cáo khỏi xã hội vô thời hạn
các bị cáo là cựu cán bộ ngân hàng hội đồng xét xử đánh giá là những người giúp sức tích cực cho hà thành
nhiều người còn lại giữ vai trò thứ yếu
Để chiếm đoạt hàng trăm tỷ đồng của ba ngân hàng và nhiều cá nhân. Vì vậy, tòa xác định tư cách là bị hại của ba ngân hàng là có căn cứ. Với Thành, chủ tọa phiên tòa đánh giá bị cáo này thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, xin được giảm nhẹ hình phạt, nuôi ba con nhỏ. Nhưng số tiền bị cáo chiếm đoạt là đặc biệt lớn nên cần cách ly bị cáo khỏi xã hội vô thời hạn. Các bị cáo là cựu cán bộ ngân hàng, hội đồng xét xử đánh giá là những người giúp sức tích cực cho Hà Thành. Nhiều người còn lại giữ vai trò thứ yếu. Về trách nhiệm dân sự, tòa án tuyên buộc Thành bồi thường cho VAB 273 tỷ đồng, PVcombank 49,4 tỷ đồng, NCB 47,5 tỷ đồng và cho những cá nhân gửi tiền đồng sở hữu mà Thành đã chiếm đoạt.
Theo bản án sơ thẩm, năm 2016, Nguyễn Thị Hà Thành đầu tư, kinh doanh nhưng không có vốn nên tiếp cận những người có tiền.
Bị cáo này đưa ra hai đề nghị là vay tiền với lãi suất cao hoặc gửi tiền tiết kiệm đồng sở hữu rồi đưa sổ tiết kiệm cho Thành quản lý.
Thời gian đầu.
Nữ bị cáo thực hiện đúng theo cam kết nên chiếm được lòng tin của cả cá nhân cho vay và ngân hàng.
Tuy nhiên, công việc kinh doanh không thuận lợi khiến Thành thua lỗ trắng tay.
Năm 2018, bị cáo bàn bạc với bị cáo Nguyễn Thanh Tùng lên kế hoạch chiếm đoạt tiền của các ngân hàng và cá nhân.
Thành rủ một số khách gửi tiền tại ngân hàng cho gửi đồng sở hữu.
Sau đó, dùng tư cách cá nhân hoặc nhờ người khác đứng tên trên các hợp đồng tín dụng để vay tiền từ ngân hàng.
Tại ngân hàng NCB, Thành đã vay 50 tỷ đồng của ông Đặng Nghĩa Toàn bằng hình thức gửi tiền tiết kiệm.
Sau đó đưa sổ cho bị cáo giữ.
Tiếp đến, Thành cùng Tùng đã lợi dụng sơ hở trong quá trình thẩm định.
Ký hồ sơ cho vay của nhân viên ngân hàng trong hoạt động cấp tín dụng, giải ngân để chiếm đoạt 47,5 tỷ đồng của ngân hàng này.
Tại ngân hàng PVcombank, Thành cũng vay ông Đặng Nghĩa Toàn 52 tỷ đồng.
Sau đó thực hiện các thủ đoạn gian dối để chiếm đoạt 49,4 tỷ đồng của ngân hàng.
Tại ngân hàng VAB, Thành vay 9 người, tổng cộng 356,5 tỷ đồng.
Rồi nhờ Đặng Thị Quỳnh Hương, trưởng phòng khách hàng phòng giao dịch Đông Đô chạy dòng tiền.
Bị cáo còn câu kết với các nhân viên ngân hàng, lợi dụng sự vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Yêu cầu VAB phát hành các hợp đồng tiền gửi trái quy định.
Đề nghị đại diện ngân hàng ký giấy ủy quyền, giấy đề nghị kiêm xác nhận tạm khóa tài khoản.
Rồi giả mạo chữ ký các đồng sở hữu để vay tiền tại VAB.
Sau đó, Thành dùng thủ đoạn gian dối với sự giúp sức của nhân viên ngân hàng.
Đã vay và chiếm đoạt của VAB hơn 273,8 tỷ đồng, chiếm đoạt của một cá nhân 5 tỷ đồng.
Ngoài ra, viện kiểm sát xác định Thành và Hương còn lừa ba cá nhân khác ký chứng tử vay.
chứng từ rút tiền để chiếm đoạt 58 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, Hà Thành thừa nhận những cáo buộc của viện kiểm sát.
Tuy nhiên, các bị cáo là nhân viên ngân hàng lại cho rằng bản thân bị oan.
Bị truy tố ở tội danh và khung hình phạt quá nặng.
Họ trình bày bản thân không làm sai quy trình của ngân hàng.
Cũng như không được hưởng lợi trong vụ án này.
Bản thân bị cáo Hà Thành cũng thừa nhận những vi phạm của nhân viên ngân hàng là vì quá tin tưởng siêu lừa.
Sau hơn 10 ngày xét xử, trách nhiệm dân sự trong vụ án này được đưa ra tranh cãi gay gắt.
Đại diện các ngân hàng muốn đổi tư cách tố tụng từ bị hại sang người có nghĩa vụ, quyền lợi liên quan.
Họ cũng cho rằng những người là đồng sở hữu sổ tiết kiệm với siêu lừa là bị hại.
Đồng thời, Hà Thành có trách nhiệm bồi thường cho bị hại.
Trong khi đó, Viện Kiểm sát lại đề nghị hội đồng xét xử tuyên ba ngân hàng phải trả lại toàn bộ tiền gửi của ông Toàn.
Và giữ lại 122 tỷ đồng trong các sổ tiết kiệm để giải quyết dân sự vay mượn.
Đối với Hà Thành, Viện Kiểm sát cho rằng bị cáo phải có trách nhiệm bồi thường 248,9 tỷ đồng cho VAB.
Tỷ đồng cho PVcombank, 47,5 tỷ đồng cho ncb.
Và bồi thường cho những cá nhân gửi tiết kiệm đồng sở hữu với bị cáo.
Phiên tòa nóng lên khi đại diện Viện Kiểm sát nhận định.
Sau phiên toàn này, những ai chứng kiến, nghe được diễn biến sẽ không yên tâm gửi tiền vào các ngân hàng.
Hà Thành làm mất tiền của ngân hàng, không làm mất tiền của các đồng sở hữu.
Đại diện viện kiểm sát nói và cho rằng việc khách gửi tiền vào ngân hàng.
Sau đó, tự dưng mất hết rồi bị tất toán dù không đi rút hay thế chấp là rất xót xa.
Phản bác lại, đại diện NCB và PVcombank khẳng định họ rất tôn trọng quyền của người gửi tiền.
Nhưng quyền đó là quyền của những người gửi chân chính.
Bật cười khi trả lời câu hỏi của luật sư. Ngày 11.
Tháng 3 năm 2023, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã có phiên tòa xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự xảy ra tại ngân hàng Việt Á Banh.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc dân NCB và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại chúng Việt Nam PVcombank.
Trong buổi sáng, hội đồng xét xử cho phép các luật sư xét hỏi các bị cáo.
Những người được yêu cầu trả lời nhiều nhất là bị cáo Nguyễn Thị Hà Thành, 38 tuổi.
Ở quận Hai Bà Trưng, Hà Nội và ông Đặng Nghĩa Toàn, người có nghĩa vụ quyền lợi liên quan.
Tại phiên tòa, bị cáo Thành và người đồng sở hữu sổ tiết kiệm, ông Toàn.
Có những lời khai mâu thuẫn, đặc biệt là về số tiền mà Thành đã trả cho ông Toàn.
Cụ thể Thành cho biết đã đưa cho ông Toàn khoảng 80 tỷ đồng.
Bao gồm cả gốc và lãi số tiền ông Toàn gửi tiết kiệm.
Theo bị cáo, trong 80 tỷ, Thành đưa 35 tỷ đồng tiền mặt, còn lại là chuyển khoản.
Việc trao nhận tiền không có giấy tờ chứng minh hay biên nhận.
Ngoài ra theo Thành, ngay từ đầu, bị cáo đã nói với ông Toàn.
Việc vay tiền bằng hình thức mượn sổ tiết kiệm đồng sở hữu.
Vì vậy, Thành cho rằng ông Toàn biết bị cáo sẽ thế chấp sổ tiết kiệm để vay ngân hàng.
Phản bác lại lời khai của Thành, ông Toàn cho biết.
Bản thân mới chỉ nhận được khoảng 4 tỷ đồng là tiền lãi ngoài mà ông ta với bị cáo thỏa thuận.
Bên cạnh lãi này, ông Toàn vẫn nhận tiền lãi gửi tiết kiệm hàng tháng từ các ngân hàng.
Tại tòa, luật sư chất vấn tại sao ông Toàn đưa cho Thành quản lý ba sổ tiết kiệm, tổng trị giá 122 tỷ đồng.
Trong khi quan hệ giữa hai người không phải người thân, vợ chồng.
Trả lời câu hỏi này, ông Toàn cho biết, Thanh giới thiệu là có quan hệ với ngân hàng.
Bên cạnh đó ông Toàn kể, có một lần ông chứng kiến Thành đứng bên trong quầy giao dịch ngân hàng VAB.
Đi lại, chỉ trỏ như đang chỉ đạo nhân viên như lãnh đạo.
Tại ngân hàng NCB, ông Toàn cho biết.
Cũng chứng kiến Thành đi đi lại lại.
Một lý do nữa mà Toàn đồng ý gửi tiết kiệm rồi giao sổ cho Thành.
Là vì được Thành hứa hẹn trả tiền thưởng.
Theo cáo trạng, Thành cam kết sẽ trả từ 4,2 đến 4,5% một tháng.
Trên tổng số tiền ông Toàn gửi tiết kiệm.
Theo ông Toàn, khi đưa sổ tiết kiệm cho Thành.
Ông này rất tin tưởng sự chặt chẽ trong quản lý của ngân hàng.
Ông đinh ninh việc nếu chỉ cầm sổ tiết kiệm thì Thành không thể động được đến số tiền gửi.
Người đàn ông này cũng khẳng định không đưa cho Thành bản chính.
Hai bản sao chứng minh nhân dân, đăng ký kết hôn.
Tôi gửi tiền vào ngân hàng theo đúng quy trình.
Ngân hàng phải có trách nhiệm quản lý số tiền đó cho tôi.
Tôi không bị Hà Thành lừa vì tiền trong sổ rất khó mà mất.
Việc tôi đưa sổ cho Thành cũng không phải là một giao dịch.
Ông Toàn nói và nhấn mạnh là chưa bao giờ tố cáo Hà Thành lừa tiền của mình.
Sau khi phát hiện ra hành vi của Thành.
Ông Toàn cho biết đã đến các ngân hàng NCB, VAB và PVcombank để làm việc.
Đề nghị được cung cấp hồ sơ thế chấp vay.
Ông Toàn kể, khi đó.
Ba nhà băng cam kết nếu xác định chữ ký của vợ chồng ông Toàn trong hợp đồng là giả.
Thì sẽ trả lại tiền.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử có một lần phải nhắc nhở, chấn chỉnh thái độ của Hà Thành.
Bị cáo này bật cười khi trả lời một câu hỏi của luật sư.
Sau đó luật sư cho rằng.
Bị cáo Thành chưa nhận thức được hành vi của bản thân.
Chưa thực sự ăn năn, hối cải.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Xin được hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình.